Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, Bảo tàng Mỹ thuật Đà Nẵng đã tổ chức triển lãm mỹ thuật với chủ đề.
Ký ức chiến trường của liệt sĩ, họa sĩ Hà Xuân Phong nhằm thể hiện sự trân trọng và lòng biết ơn sâu sắc đối với những anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì độc lập dân tộc.
Hơn 60 bức ký họa được chọn trưng bày trong dịp này là gia tài của người chiến sĩ họa sĩ tài hoa Hà Xuân Phong.
Người con của làng trài Mân Thái, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, người đã hy sinh vào năm 1974 trong một chuyến công tác tại tỉnh Quảng Nam.
Những bức ký họa của ông là những góc nhìn chân thật về chiến tranh, ẩn chứa khát khao độc lập dân tộc.
Mang đến cho người xem sự cảm nhận sâu sắc về những năm tháng lịch sử hào hùng của một thời chiến tranh anh dũng.
Qua đó góp phần giáo dục truyền thống yêu nước cho thế hệ trẻ về ý chí cách mạng kiên cường của các thế hệ cha ông.
Triển lãm sẽ diễn ra đến hết ngày 30 tháng 7.